Trường Đại học Tôn Đức Thắng, Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ khánh thành thư viện truyền cảm hứng.
Với thiết kế hiện đại, ứng dụng đồng bộ các giải pháp công nghệ, thư viện của Đại học Tôn Đức Thắng Tp Hcm.
Được đánh giá là đạt tiêu chuẩn quốc tế và hiện đại nhất Việt Nam, đáp ứng nhu cầu học tập cho hơn 2.000 người.
Thư viện được thiết kế theo mô hình không gian học tập chung, gồm khu tự học qua đêm 24/7 và 7 tầng lầu.
Mỗi tầng thể hiện cho sự nhẫn nại, nỗ lực, minh mẫn, tiến bộ, sáng kiến, trách nhiệm và ưu tú.
Thư viện đi tiên phong ứng dụng đồng bộ các giải pháp công nghệ mới trong quản lý vận hành, khai thác và phát triển.
Tại đây có các dịch vụ mô phỏng theo mô hình thư viện các trường đại học.
Top 100 thế giới nhằm hỗ trợ tối đa khả năng tiếp cận và khai thác tất cả các tài nguyên hiện có tại thư viện.
Thư viện hiện có khoảng 115 đầu sách bao gồm các bản in và điện tử.
Ngoài ra còn có hàng trăm triệu tài nguyên thông tin điện tử về học thuật và nghiên cứu toàn cầu và khu vực.
Nhiều bài báo nghiên cứu từ các tạp chí khoa học và tài liệu khoa học khác được tập hợp từ các nhà xuất bản.
Cũng như nhiều kho thông tin khoa học số của các trường đại học có khả năng truy cập mở khác trên thế giới.
Trường Đại học Tôn Đức Thắng kỳ vọng thư viện sẽ truyền cảm hứng nghiên cứu học tập.
Khai phá mạnh mẽ năng lực tiềm ẩn trong mỗi giảng viên, học viên và sinh viên.
Thư viện Truyền cảm hứng có diện tích sàn xây dựng là 8.678 m2 với tổng vốn đầu tư 129 tỷ đồng.
Giao tiếp trong thư viện được khuyến khích và yêu cầu sử dụng tiếng Anh.